Chiều nay mùng 5 tháng 3 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đoàn đại biểu Quốc hội Lào do đồng chí Pani Yathotu, Chủ tịch Quốc hội Lào dẫn đầu đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh và đánh giá cao đồng chí Pani Yathotu dẫn đầu đoàn đại biểu Quốc hội Lào sang thăm và làm việc tại Việt Nam, đánh giá cao kết quả hợp tác giữa hai quốc hội trong thời gian qua và đề nghị trong thời gian tới.
Quốc hội hai nước cũng như các ủy ban của Quốc hội tăng cường hơn nữa sự hợp tác, trao đổi thông tin, chia sẻ, học hỏi kinh nghiệm của nhau để cùng nhau làm tốt vai trò lập pháp, giám sát và quyết định những vấn đề lớn của đất nước và nâng cao hiệu quả hoạt động của hai quốc hội.
Tăng cường kiểm tra, giám sát, đôn đốc, chỉ đạo các bộ ngành địa phương, kể cả các doanh nghiệp trong việc triển khai thực hiện các tuyên bố chung Việt Nam Lào và các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.